Tại bệnh viện điều trị người bệnh covid mười chín trực thuộc Đại học Y Hà Nội.
Bác sĩ Nguyễn Minh Nguyên cho biết trong vài tuần gần đây f tăng nhanh.
Có bệnh nhân đã tiêm đủ hai mũi đang tình trạng nguy kịch phải thở máy, cần hỗ trợ về chức năng sống.
Tổng số ca f đang điều trị là khoảng 120 người, gồm bệnh nhân tầng 2,
Riêng đơn nguyên hồi sức ICU do bác sĩ Nguyên phụ trách, điều trị khoảng 20 bệnh nhân nặng.
Trong đó 18 ca nguy kịch phải thở máy xâm nhập.
Điển hình như bệnh nhân nữ 63 tuổi ở Ba Đình, từ bệnh viện tuyến thành phố.
Chuyển viện điều trị người bệnh covid mười chín ngày 11 tháng 12.
Bà đã tiêm đủ hai mũi vaccine, đang mắc ung thư phổi, đã xạ trị một năm.
Nhập viện trong tình trạng suy kiệt, suy hô hấp, viêm phổi mức độ nặng.
Phải thở oxymax 10 lít một phút.
Bệnh nhân đã ung thư di căn xương, khó thở, đau ngực.
Ung thư gây tổn thương toàn bộ trường phổi bên phải, xẹp phổi, đông đặc phổi trái.
Hình ảnh tổn thương phổi lớn, rất nguy kịch.
Kíp huy động lực lượng y tế hồi sức chuyên sâu tiếp ứng.
Sử dụng thuốc chống đông, kháng virus và theo dõi ICU.
Hỗ trợ oxy dòng cao đến thở máy, không xâm nhập nhưng không đáp ứng.
Hơn một tuần trôi qua, bệnh nhân vẫn đang sử dụng thuốc an thần.
Và thở máy xâm lấn, tiến triển chậm.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó Giám đốc bệnh viện cho biết.
Các y bác sĩ từng tham gia điều trị bệnh nhân những đợt dịch bùng phát lớn.
Tại Đà Nẵng, Bắc Giang, Phú Yên, Bình Dương và đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh.
Đều dày dạn kinh nghiệm.
Song áp lực điều trị ở tầng 3 vẫn rất lớn, nhất là khi f ngày càng tăng.
Nhiều bệnh nhân đã tiêm đủ vaccine vẫn trở nặng, diễn tiến xấu và đe dọa tử vong.
Tình trạng F nặng tăng, kể cả đã tiêm vaccine diễn tiến nặng.
Cũng được ghi nhận tại các bệnh viện tuyến cuối khác.
Bệnh viện Đa khoa Đức Giang được Sở Y tế Hà Nội phân công điều trị f nặng.
Đang điều trị cho khoảng 200 bệnh nhân, một nửa là bệnh nhân nặng thở máy.
Trong đó, tình trạng bệnh nhân đã tiêm nhưng vẫn trở nặng chiếm khoảng 30.
Bác sĩ Nguyễn Văn Thường, giám đốc bệnh viện nói.
Tỷ lệ người chưa tiêm ở Hà Nội rất ít, đa số là người cao tuổi và bệnh nền nên ngại tiêm.
Cần vận động đến từ nhà để giảm tử vong nếu không may mắc bệnh.
Còn bệnh nhân đã tiêm khi nhiễm nhẹ hơn, cơ hội sống cao hơn.
Tỷ lệ bệnh nhân đã tiêm vaccine tử vong ở Đức Giang khoảng 7.
Tại Bệnh viện Đa khoa Thanh Nhàn, bác sĩ Nguyễn Thị Lan Hương, phó giám đốc cho biết.
Đang điều trị 128 bệnh nhân, 45 bệnh nhân nặng.
Trong đó 25 ca chưa tiêm vaccine, 17 ca tiêm mũi 2, 3 ca tiêm mũi 1.
Bệnh viện Đa khoa Hà Đông được giao 200 giường điều trị, chia đều cho bệnh nhân tầng 2 và 3.
Đại diện bệnh viện cho biết, tính đến sáng ngày 21 tháng 12, cơ sở này đang điều trị hơn 160 f.
Trong đó số f nặng là gần 20, bao gồm cả bệnh nhân tiêm đủ mũi, còn lại là bệnh nhân tầng 2.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, đến ngày 22 tháng mười.
Hà Nội đang điều trị hơn 7 f tại nhà, hơn 4.700 f ở bệnh viện, hơn 4.800 f tại khu cách ly. Trong đó, hơn.
3.300 F không triệu chứng hoặc nhẹ, bệnh nhân mức độ trung bình là hơn 1.200 người.
Bệnh nhân nặng, chưa có thống kê cụ thể trường hợp đã tiêm vaccine trở nặng.
Theo bác sĩ Nguyễn Minh Nguyên, phác đồ điều trị giữa các nhóm chưa tiêm và đã tiêm vaccine không khác biệt.
Vì virus tấn công vào phổi đầu tiên.
Gây ra tổn thương phổi nặng, suy hô hấp và cơ quan khác.
Các y bác sĩ phân tầng, theo dõi hồi sức, đánh giá toàn diện các cơ quan như hô hấp, tuần hoàn.
Chức năng gan thận, huyết học, bi lan dịch vào da, tình trạng nhiễm trùng và các biến chứng khác.
F đã tiêm vaccine, có kháng thể nhưng vào khu hồi sức thì cũng không thể nói trước được điều gì.
Nhóm nguy cơ cao cần chú ý là người cao tuổi, nhiều bệnh nền như tim mạch, tiểu đường, đang điều trị ung thư.
Bác sĩ khuyến cáo người dân cần nắm các hướng dẫn điều trị tại nhà, khi có dấu hiệu trở nặng thì nhập.
Viện sớm. Người đã tiêm đủ hai mũi vaccine vẫn có nguy cơ mắc bệnh và lây cho người khác.
Ngoài ra, tiêm vaccine giúp giảm nguy cơ bệnh tiến triển nặng.
Nhưng vaccine chỉ bắt đầu có hiệu quả giúp sản sinh miễn dịch ở ít nhất 2 tuần sau tiêm.
Bởi vậy, người dân không nên chủ quan, lơ là các khuyến cáo phòng dịch của ngành y tế.
Hiện, Hà Nội đã lập hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà với lực lượng thanh niên là nòng cốt.
Các trạm y tế xã, phường, thị trấn, trạm y tế lưu động, cơ sở thu dung điều trị f trực 24 trên 7.
Để cùng tổng đài 1022 kịp thời tiếp nhận và xử lý kịp thời các tình huống phát sinh theo phản ánh của người dân.
Thành phố phấn đấu hoàn thành tiêm mũi 2 cho người từ 18 tuổi trở lên, chậm nhất trước 31 tháng mười.
Hoàn thành tiêm mũi hai cho người từ mười hai đến mười tám tuổi trước ngày 31 tháng 1 năm 2022.
Hoàn thành tiêm mũi bổ sung cho người từ 18 tuổi trở lên trước thời hạn này.
Trong đợt dịch thứ tư, tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay.
Tại Hà Nội, tổng số ca nhiễm toàn thành phố là ba.
32 bốn mươi bốn ca, trong đó 14.639 ca cộng đồng, 20.405 ca phát hiện trong khu cách ly.
Ngày 22 tháng 12, Văn phòng Chính phủ thông báo kết luận không tổ chức hoạt động tập trung đông người dịp Tết.
Của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại cuộc họp với các địa phương về công tác phòng chống dịch covid mười.
Yêu cầu trên được đưa ra trong bối cảnh Việt Nam cơ bản kiểm soát được dịch bệnh trên toàn quốc.
Tuy nhiên, những ngày gần đây, số ca nhiễm và chuyển nặng, tử vong vẫn diễn biến phức tạp ở một số địa phương.
Một trong những nguyên nhân chủ yếu là còn tồn tại mầm bệnh trong cộng đồng.
Người dân có tâm lý chủ quan, chưa tuân thủ 5K.
Dự báo thời gian tới, dịch bệnh có thể vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Biến chủng Omicron tốc độ lây lan nhanh hơn chủng Delta.
Đồng thời không loại trừ xuất hiện các biến chủng mới.
Do đó, chính phủ cho rằng người dân cần được tiếp cận y tế từ sớm, từ xa.
Nâng cao năng lực y tế cơ sở, sẵn sàng chuẩn bị nhân lực, thuốc điều trị, oxy.
Vaccine là yếu tố chiến lược, quyết định cả trước mắt và dài hạn đối với công tác phòng chống dịch.
Việc tiêm mũi 2 cho người từ 18 tuổi cần thực hiện thần tốc để hoàn thành trong năm 2021.
Không để sót, đặc biệt người có bệnh nền, người trên 50 tuổi.
Hoàn thành tiêm mũi hai cho người 12 mười tám tuổi trong tháng 1 năm 2022.
Việc mũi thứ ba cho người trưởng thành phải xong trong quý i năm 2022.
Kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi sẽ được thực hiện.
Sau khi có ý kiến của cấp có thẩm quyền và theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng lưu ý tăng cường xét nghiệm tầm soát nhóm dân số.
Địa bàn nguy cơ cao, đặc biệt chú ý chống dịch tại đô thị lớn, khu công nghiệp.
Các địa phương tiếp tục tham khảo, lấy ý kiến doanh nghiệp.
Người dân về triển khai biện pháp chống dịch đảm bảo hiệu quả.
Phù hợp, sản xuất kinh doanh an toàn.
Trước đó, ngày 17 tháng 12, Bộ Y tế đã đề nghị chính phủ xem xét dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết.
Vui chơi, lễ hội, tôn giáo tại địa phương có nguy cơ bùng phát dịch trong thời gian nghỉ Tết âm lịch.
Cùng ngày, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cũng yêu cầu hạn chế tối đa hoạt động tập trung đông người.
Đặc biệt trong dịp lễ Tết.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc quán triệt một số nhiệm vụ phòng chống dịch covid mười chín ở cơ sở.
Giáo sư tiến sĩ Phan Trọng Lân, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Đến nay, Tổ chức Y tế Thế giới thông báo đã ghi nhận biến chủng Omicron tại 89 quốc gia, vùng lãnh thổ.
Trong đó có Trung Quốc, Campuchia, Thái Lan, Myanmar.
Do vậy, hệ thống y tế vẫn đứng trước nguy cơ quá tải, dẫn đến tử vong cao.
Nhiều nước trên thế giới phải tăng cường các biện pháp hạn chế các hoạt động tập trung đông người để phòng chống dịch COVID-19.
Tại Việt Nam, đến sáng 22 tháng 12, ghi nhận 1.571.780 ca mắc, đứng thứ 32 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Riêng đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 đến nay, số ca mắc mới ghi nhận trong nước là 1.566.261 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 30.041 ca.
Tổng số ca mắc. Giáo sư tiến sĩ Phan Trọng Lân nhận định, đến nay tình hình dịch COVID-19 cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Tuy nhiên, số ca mắc trong cộng đồng và tử vong tiếp tục có xu hướng gia tăng nhanh ở nhiều địa phương.
Trong thời gian tới, Bộ Y tế đề nghị tăng cường các biện pháp phòng chống dịch, đặc biệt giám sát phát hiện sớm.
Điều trị giảm bệnh nặng, tử vong và đẩy mạnh tốc độ tiêm vaccine do thời tiết chuyển mùa, thuận lợi cho sự phát triển.
Lây lan, nhất là trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán sắp tới.
Đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng.
Tiếp tục đánh giá cấp độ dịch để có các biện pháp phù hợp với diễn biến phức tạp của dịch.
Bảo đảm các hoạt động phục hồi sản xuất, nâng cao năng lực y tế cơ sở.
Chủ động và sẵn sàng trang bị nhân lực, thuốc điều trị, oxy y tế để đảm bảo người dân được tiếp cận y tế từ sớm.
Từ xa, tăng cường xét nghiệm tầm soát với đối tượng, địa bàn có nguy cơ cao nhằm sớm phát hiện chủng mới.
Tổ chức tiêm chủng an toàn, nhanh nhất có thể, phấn đấu đến ngày 31 tháng mười hai hoàn thành tiêm mũi 2 vaccine phòng covid mười.
Cho người trên mười tám tuổi, hoàn thành tiêm mũi thứ ba cho người mười tám tuổi trở lên và tiêm đủ hai mũi cho người từ mười hai đến mười tám tuổi trong.
Tháng 1 năm 2022, tổ chức tốt việc điều trị tại nhà, cơ sở cho bệnh nhân mắc covid.
mười chín, tránh tình trạng dồn lên bệnh viện các tuyến gây quá tải.
Bộ Y tế cũng đề nghị các địa phương thực hiện điều chỉnh cách ly đối với các trường hợp F1 đã được tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc đã được điều trị khỏi bệnh covid mười chín theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Kết luận hội nghị, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, đại dịch COVID-19 trên thế giới tiếp tục có diễn biến rất khó lường.
Trước biến chủng Omicron, hiện đã có cơ sở khá rõ ràng để đánh giá biến chủng Omicron lây lan nhanh hơn.
Theo một số nghiên cứu gấp từ 3 đến 7 lần so với chủng Delta.
Các nghiên cứu chỉ ra rằng với biến chủng Delta, khi người mắc đã tiêm vaccine đủ hai mũi thì nguy cơ tử vong giảm khoảng 12 lần.
Trong khi chưa có dấu hiệu rõ ràng để xác định biến chủng Omicron có độc lực thấp hơn so với biến chủng Delta.
Nguy cơ nhiễm bệnh do biến chủng Omicron đối với người đã tiêm đủ hai mũi vaccine vẫn cao hơn 3 lần so với biến chủng Delta.
Thậm chí, những người đã nhiễm biến chủng Delta vẫn có nguy cơ nhiễm lại biến chủng Omicron cao hơn.
Trong dịp Tết Nguyên đán, tổ covid mười chín cộng đồng, công an, dân quân, y tế và các lực lượng cần tiếp tục đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Trong tiêm vét vaccine, phát hiện, hỗ trợ người bệnh, không để người nào đang cách ly, tự điều trị tại nhà không có Tết.
Ông Đàm cũng yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương hướng dẫn về đánh giá cấp độ dịch và các biện pháp phòng chống dịch cần thiết.
Cho phù hợp với tình hình diễn biến dịch bệnh, thời tiết mùa đông và nguy cơ biến chủng omicron.
Trong khi chưa có hướng dẫn mới về đánh giá cấp độ dịch, căn cứ tình hình cụ thể trong từng lĩnh vực.
Từng địa phương có thể thống nhất với Bộ Y tế để nâng cấp độ dịch so với cấp độ dịch được xác định theo hướng dẫn hiện hành của Bộ Y tế.
Bên cạnh đó, ông Đam yêu cầu phải đẩy nhanh hơn tốc độ tiêm vaccine theo hướng chuyển từ ưu tiên cho nhóm người có bệnh nền.
Người trên 50 tuổi sang phải phấn đấu tiêm cho tất cả mọi người dân thuộc nhóm tuổi chỉ định tiêm.
Bộ Y tế bảo đảm cấp đủ thuốc kháng virus, túi thuốc C cho các địa phương để tổ chức cấp phát thuốc cho tất cả những người bị nhiễm virus có nhu cầu được uống sớm nhất.
Tuyệt đối không để tình trạng thiếu thuốc.
Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành chỉ đạo hướng dẫn, tập huấn tăng cường tổ chức cách ly, tự điều trị tại nhà, tại cơ sở, tránh tình trạng dồn lên bệnh viện tuyến trên gây quá tải.
Hệ thống y tế cơ sở phải quản lý tất cả những người bị nhiễm, không để tình trạng người dân xét nghiệm có kết quả dương tính mà không tiếp cận được dịch vụ y tế.
Không được cấp phát thuốc, không được quản lý, theo dõi sức khỏe.
Thủ tướng nói, giả sử biến chủng Omicron có độc lực nhẹ đi thì vẫn có một số tỷ lệ người đã tiêm đủ vaccine bị nhiễm, trong đó sẽ có một tỷ lệ bị nặng.
Nếu chúng ta để số ca nhiễm nhiều dồn vào một thời điểm gây quá tải hệ thống y tế thì tỷ lệ tử vong sẽ rất cao. Do vậy, chúng ta không được lơi lỏng cảnh giác.